Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp trực tuyến.
Với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long để chuẩn bị ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, một cơn áp thấp nhiệt đới khác.
Đang ở khu vực phía đông miền trung Philippines.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới này di chuyển theo hướng Tây.
với tốc độ khoảng 20 km mỗi giờ và có khả năng mạnh lên thành bão.
Để bảo đảm an toàn cho người và vật tư, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Yêu cầu các địa phương cần chủ động thông tin ngay đến ngư dân diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Cũng như hướng dẫn bà con về nơi tránh trú an toàn, đặc biệt là hai tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau.
Tránh tâm lý chủ quan, triển khai các đoàn công tác đến các địa bàn sung yếu.
Để kiểm tra, rà soát phương án ứng phó, nhất là huy động lực lượng, phương tiện.
Nhu yếu phẩm để sẵn sàng triển khai theo phương châm 4 tại chỗ.
Chú ý phối hợp giữa Tập đoàn Điện lực Việt Nam, cơ quan dự báo, Tổng cục Thủy lợi.
Để có phương án xả nước, bảo đảm an toàn hồ đập.